Tại Hà Nội, Đại tướng Lương Cường, Bí thư Trung ương Đảng, Chủ nhiệm Tổng cục Chính trị Quân đội Nhân dân Việt Nam.
Chủ trì lễ đón đoàn đại biểu chính trị cấp cao Quân đội Nhân dân Lào do Trung tướng Thoi Loi Sĩ Lị Vông.
Ủy viên Trung ương Đảng, Chủ nhiệm Tổng cục Chính trị Quân đội Nhân dân Lào làm trưởng đoàn.
Và dẫn đầu thăm chính thức Việt Nam từ ngày 18 đến ngày 22 tháng 3.
Sau lễ đón, đoàn đại biểu chính trị cấp cao Quân đội Nhân dân Việt Nam do Đại tướng Lương Cường làm trưởng đoàn.
Hội đàm với đoàn đại biểu chính trị cấp cao Quân đội Nhân dân Lào do Trung tướng Thông Loi Sĩ Lý Vong làm trưởng đoàn.
Đại tướng Lương Cường khẳng định chuyến thăm Việt Nam của chủ nhiệm Tổng cục Chính trị Quân đội Nhân dân Lào.
Diễn ra ngay sau chuyến thăm hữu nghị chính thức Cộng hòa Dân chủ Nhân dân Lào của Tổng Bí thư Chủ tịch nước Nguyễn Phú Trọng.
Sẽ góp phần cụ thể hóa và triển khai thỏa thuận cấp cao hai nước.
Trung tướng Thông Loi Sĩ Lị Vông cảm ơn Đại tướng Lương Cường dành thời gian đón tiếp, hội đàm, tin tưởng rằng mối quan hệ tốt đẹp giữa quân đội hai nước.
Sẽ củng cố, thắt chặt hơn nữa sự tin cậy, hợp tác toàn diện giữa hai đảng, nhà nước, nhân dân và quân đội hai nước.
Bảo đảm giữ vững ổn định an ninh chính trị ở mỗi nước, góp phần vào duy trì hòa bình, ổn định và phát triển của mỗi nước.
Tại hội đàm, hai bên thống nhất cao với đánh giá chung về hợp tác giữa Tổng cục Chính trị Quân đội Nhân dân Việt Nam.
Và Tổng cục Chính trị Quân đội Nhân dân Lào thời gian qua được triển khai toàn diện, có chiều sâu, thiết thực và hiệu quả.
Đưa quan hệ hợp tác giữa quân đội hai nước hiện nay trở thành mối quan hệ trụ cột trong quan hệ của hai nước.
Góp phần thúc đẩy phát triển bền vững và ổn định ở các lĩnh vực hợp tác khác.
Tăng cường hơn nữa trong hợp tác đào tạo cán bộ, học viên quân sự Lào tại các học viện, nhà trường thuộc Bộ Quốc phòng Việt Nam.
Chiều nay, Đại tướng Ngô Xuân Lịch, Bộ trưởng Bộ Quốc phòng sẽ tiếp đoàn đại biểu chính trị cấp cao Quân đội Nhân dân Lào.
Do Trung tướng Thong Loi Sĩ Lị Vông làm trưởng đoàn đến chào xã giao.